Phố Hà Nội trong nỗ lực đảm bảo an ninh, an toàn cho người dân thủ đô trong dịp Tết Nguyên đán 2019. Liên quan đến vụ việc xâm hại học sinh tại tỉnh Phú Thọ đang gây xôn xao dư luận, vào sáng nay, trong buổi khảo sát thực tế tại các trường phổ thông dân tộc nội trú tại tỉnh Yên Bái.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã thừa nhận vụ việc này đang khiến cho rất nhiều trường học nói chung.
Và đặc biệt là các trường phổ thông dân tộc nội trú nói riêng lo lắng và hoang mang.
Trong chuyến khảo sát này, vấn đề quan tâm nhất của Bộ trưởng là điều kiện ăn ở nội trú, điều kiện học tập của học sinh.
Đặc biệt sau vụ việc giáo viên ở trường dân tộc nội trú Thanh Sơn có hành vi xâm hại học sinh.
Bộ trưởng đề nghị các cán bộ quản lý, thầy cô giáo phải đặc biệt quan tâm vấn đề bảo vệ quyền trẻ em, chống xâm hại tình dục.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh, vụ việc hiệu trưởng lạm dụng tình dục học sinh là bài học xương máu của giáo dục giới tính.
Hành vi của thầy giáo ở trường dân tộc nội trú Thanh Sơn sẽ phải chịu trách nhiệm do vi phạm pháp luật.
Giải pháp mà Bộ trưởng nhấn mạnh là học sinh cũng phải được trang bị kiến thức về giới tính.
Kỹ năng để tự vệ trong những tình huống có nguy cơ bị xâm hại. Các thầy cô giáo cũng.
Thức tầm quan trọng của việc này để hướng dẫn học sinh phòng tránh. Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định trước đó vào khoảng tháng 6 năm 2018, thông qua mạng xã hội.
Đối tượng Nguyễn Thanh Bình đã mua 46 kg pháo nổ của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở khu vực gần bến xe miền Đông.
Với giá 21 triệu đồng, sau đó mang về nhà cất giấu. Đến ngày 9 tháng 12, Bình mang số pháo nói trên.
Thuê xe ô tô Grab vận chuyển từ quận Thủ Đức xuống thành phố Biên Hòa tìm người mua để bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi Bình đang mang 46 kg pháo này chuẩn bị giao hàng cho một đối tượng ở một con hẻm ở khu phố Bình Dương.
Phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa thì đã bị lực lượng công an tp Biên Hòa phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh An Giang, Công an huyện Châu Thành cho biết vừa bắt quả tang một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại.
Nhập lậu với số lượng lớn đang trên đường đi tiêu thụ.
Khi đang tuần tra trên tuyến quốc lộ 91 đoạn qua khu vực xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Châu Thành phát hiện hai thanh niên điều khiển xe mô tô với tốc độ cao.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ tuần tra đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã để lại phương tiện và bỏ chạy.
Kiểm tra phương tiện phát hiện 2.980 bao thuốc lá ngoại các nhãn hiệu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật.
Hơn 4.000 lít dầu đã bị tràn ra đồng ruộng và cống thoát nước tại phường Quảng Hưng.
Thành phố Thanh Hóa. Trong sáng ngày hôm nay.
Các lực lượng chức năng tiếp tục triển khai các biện pháp khẩn trương khắc phục sự cố này.
Sự cố xảy ra vào chiều tối qua khiến cho khoảng 4 hectare đất nông nghiệp và hơn 800 mét mương.
Nội đồng bị nhiễm dầu. Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân là do tràn bể thu váng dầu của một cây.
Sang quân đội.
Mức độ dầu nổi trên mặt nước cánh đồng chuyên canh cây nông nghiệp cao đến 2 cm.
Ngay trong đêm ngày 17 và sáng ngày 18 tháng 12, tổ công tác đặc biệt của thành phố Thanh Hóa.
Cùng lực lượng công an, phòng cháy chữa cháy, quân dân, đội quy tắc đã tổ chức ứng trực tại địa bàn.
Để đảm bảo về công tác phòng chống cháy nổ, an ninh trật tự cho người dân và khu vực dầu tràn.
Sáng nay, tàu cảnh sát biển 1011 thuộc hải đội 102 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã đưa toàn bộ.
Sáu ngư dân cùng tàu cá mang số hiệu ND 92956 TS về đến cảng Hòn La an toàn để bàn giao cho đồn biên phòng Ròn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Trước đó nhận được tin báo, nhận được điện chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển về việc thực hiện nhiệm vụ.
Tìm kiếm cứu nạn cứu hộ tàu cá số hiệu ND 92956 TS gặp nạn tại khu vực phía đông cách Hòn La, Quảng Bình 35 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã điều động tàu Cảnh sát biển 1011 đang làm nhiệm vụ trực.
Tại khu vực đảo Hòn La khẩn trương lên đường.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, tàu cảnh sát biển 1011 đã tiếp cận được tàu cá ND 92956 TS trong điều kiện sóng gió to.
Tàu cảnh sát biển 1011 đã cử tổ công tác sang tàu bị nạn kiểm tra, chăm sóc y tế, động viên tinh thần.
Cung cấp nhu yếu phẩm cho các thuyền viên và làm dây lai kéo tàu bị nạn.
Tàu cá ND 92956 TS gồm 6 thuyền viên do ông Nguyễn Xuân Hùng, 50 tuổi, quê xã Hải Triều, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định làm thuyền trưởng.
Đến 6 giờ 15 phút sáng nay, tàu cảnh sát biển 1011 đã lai kéo tàu cá ND 92956 TS cùng các thuyền viên về cảng Hòn La an toàn.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Văn Tuyển sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Gia Cát, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú 16B, Đường Thành, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Nguyễn Bá Nga, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại đội 2, thôn Làng Thành, xã Quang Lang, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, cao 1m70, da ngăm đen, sống mũi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước đuôi mắt trái, sẹo chấm ở đuôi mắt phải.

Đuổi hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh đang suy yếu nên trong 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ tiếp tục trên đà ấm dần, phổ biến là ít mưa, trưa chiều giảm mây hửng nắng.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 27 độ, một số nơi vùng núi cao.
Nền nhiệt về đêm có thể xuống ngưỡng 10 độ.
Người dân cần chủ động giữ ấm cho cơ thể.
Tương tự các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Cũng chỉ có mưa rào và rông ở diện vài nơi.
Sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác.
Phần nào ảnh hưởng đến tầm nhìn.
Quý vị cần lưu ý nếu phải lưu thông ngoài đường.
Trong thời điểm này.
Nền nhiệt độ trưa chiều trên khu vực trong 3 ngày tới.
Sẽ dao động từ 22 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do không khí lạnh suy yếu.
Nên mưa trên khu vực sẽ giảm đáng kể.
Chỉ còn ở diện vài nơi.
Do mưa giảm.
Nên nền nhiệt trong 3 ngày tới tại đây.
Cũng có xuống tăng trở lại.
Ngày đêm phổ biến ở trong ngưỡng là từ 16 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Mưa nếu có.
Cũng chỉ ở diện cục bộ.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Thời tiết khá thuận lợi cho hoạt động thường nhật của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Giao động từ 25 đến 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên.
Những cơn mưa trái mùa không còn xuất hiện.
Thay vào đó là thời tiết ít mưa.
Đặc trưng của mùa khô tại khu vực.
Những cơn mưa nếu có.
Cũng chỉ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ ngày đêm.
giao động từ 17 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.
Khi chỉ có mưa ở diện cục bộ.
Với lượng không nhiều.
Ban ngày khu vực có nắng từ sớm.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Với nền nhiệt độ cao nhất ngày.
giao động từ 30 đến 34 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.